Thuộc xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, một thanh niên ngáo đá đã đâm tử vong trưởng công an xã Tiến Lợi rồi tự sát. Theo thông tin ban đầu, một thanh niên chưa rõ lai lịch có biểu hiện nghi ngáo đá, cầm dao lao vào các xe đang lưu thông trên đường gây mất trật tự công cộng.
Nhận được tin báo, Trung tá Trần Văn Dũng, trưởng công an xã Tiến Lợi cùng một chiến sĩ công an đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Trong lúc thi hành nhiệm vụ, đối tượng bất ngờ dùng dao đâm vào người đồng chí Dũng rồi bỏ chạy.
Đến km số 6 thuộc địa phận xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam, đối tượng đã bị vây bắt.
Đối tượng dùng dao đâm vào người để tự sát nhưng không thành.
Đồng chí Trần Văn Dũng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong vì vết thương quá nặng.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận và lãnh đạo Công an thành phố Phan Thiết đã kịp thời động viên, chia buồn với gia đình và chỉ đạo điều tra làm rõ vụ việc.
Mâu thuẫn trong lúc nhậu dẫn đến gây thương tích khiến nạn nhân tử vong.
Đỗ Trọng Duy, 38 tuổi, trú tại xã Bình Thuận, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Ngày 4 tháng 11, Duy cùng Lê Văn Thao, 48 tuổi và Đinh Văn Bình, 43 tuổi, trú cùng địa phương, tổ chức nhậu tại nhà của mình.
Sau khi uống hết một thùng bia, cả ba mua thêm thùng nữa mang đến nhà anh ruột của Bình tiếp tục nhậu.
Vừa hết thùng bia này thì giữa Lê Văn Thao và Đỗ Trọng Duy nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc cự cãi, Duy vung tay trúng vào đầu Thao khiến nạn nhân loạng choạng, ngã đập đầu xuống nền xi măng dẫn đến tử vong.
Sau 2 tuần xét xử, ngày hôm nay, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thiệt hại hơn 6 tỷ đồng cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Nay là Ngân hàng Thương mại Trách nhiệm Hữu hạn một thành viên Xây dựng Việt Nam CB.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Phạm Công Danh về yêu cầu thu hồi thêm các khoản tiền mà bị cáo Danh cho rằng là vật chứng vụ án chưa được thu hồi.
Hội đồng xét xử tuyên phạt y án 30 năm tù đối với bị cáo Phạm Công Danh.
Hội đồng xét xử cũng không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và các vấn đề liên quan khác.
Tuyên y án đối với 11 bị cáo. Hội đồng xét xử chỉ chấp nhận kháng cáo của hai bị cáo Lê Đài và Trần Hiệp do có tình tiết giảm nhẹ mới.
Mà án sơ thẩm chưa xem xét, cho hai bị cáo được hưởng 3 năm tù treo.
Về kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đề nghị không thu hồi 4.500 tỷ đồng từ ngân hàng CB để trả lại và khấu trừ hậu quả cho bị cáo Phạm Công Danh.
Hội đồng xét xử cũng tuyên giữ nguyên như án sơ thẩm là yêu cầu ngân hàng CB trả lại 4.500 tỷ đồng cho bị cáo Phạm Công Danh.
Ngoài ra, hội đồng xét xử không chấp nhận về kháng nghị của Viện Kiểm sát không cho hưởng án treo đối với 4 bị cáo Nguyễn Thị Kim Vân, Hồ Thị Đi, Nguyễn Tấn Thành và Nguyễn An Vinh.
Tự nhận mình có người quen ở sở y tế có khả năng xin việc làm.
Lưu Thị Tần, sinh năm 1949, trú tại xã Thạch Đạn, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, đã lừa đảo chiếm đoạt 120 triệu đồng của một người dân trên địa bàn huyện Cao Lộc.
Vào khoảng đầu năm 2015, chị Lăng Thị Lem sinh năm 1971, trú tại huyện Cao Lộc, nói chuyện với Tần về việc con gái đã học xong cao đẳng y nhưng chưa xin được việc làm.
Tần nói rằng có người quen ở sở y tế có thể giúp chị Lem xin việc được cho con gái với giá 120 triệu đồng.
Chị Lem đồng ý và đề nghị giao tiền thành nhiều lần cho Tần.
Qua nhiều năm mà con gái vẫn chưa được đi làm nên chị Lem đến nói chuyện với Tần và muốn lấy lại số tiền.
Tuy nhiên, từ tháng 6 năm 2018 đến nay, đối tượng Tần chỉ trả lại gia đình.
Bị hại hơn 11 triệu đồng, sau đó thay đổi số điện thoại và trốn tránh không hoàn trả số tiền đã nhận.
Kết quả quá trình điều tra, trưng cầu giám định chữ ký, chữ viết trên giấy nhận tiền và giấy cam kết trả tiền, đối tượng Lưu Thị Tần đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày hôm nay, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố đối với Lưu Thị Tần. Thời gian vừa qua, báo chí và các phương tiện.
Rơi máy bay trực thăng ở Mexico khiến thống đốc bang Puebla cùng chồng thiệt mạng. Các bậc phụ huynh cần cho trẻ tiêm chủng đầy đủ để bảo vệ sức khỏe và ngăn.

Và bổ sung những nhân tố mới đủ tiêu chuẩn điều kiện vào quy hoạch.
Phát huy đầy đủ trách nhiệm thẩm quyền của các cấp ủy, tổ chức Đảng, tập thể lãnh đạo cơ quan đơn vị và người đứng đầu trong việc giới thiệu nhân sự, quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Chính trị, trong tháng 11 năm 2018, tất cả 116 trên 116 địa phương, cơ quan, đơn vị được Bộ Chính trị và Ban chỉ đạo phân bổ cơ cấu, số lượng.
Đã khẩn trương, nghiêm túc triển khai kế hoạch, các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn của Trung ương với tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao.
Việc phát hiện, giới thiệu nhân sự quy hoạch đã bám sát yêu cầu của Bộ Chính trị và Ban chỉ đạo.
Bước đầu đáp ứng cơ cấu, số lượng, tiêu chuẩn, điều kiện, độ tuổi, địa bàn, lĩnh vực công tác.
Trên cơ sở danh sách gần 250 đồng chí được các địa phương, cơ quan, đơn vị phát hiện giới thiệu.
Ban chỉ đạo đã phối hợp với các ban đảng trung ương rà soát, lựa chọn báo cáo Bộ Chính trị.
Và Bộ Chính trị đã thống nhất giới thiệu để Trung ương cho ý kiến đối với hơn 200 đồng chí.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị các đồng chí Trung ương phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nghiên cứu thật kỹ tờ trình của Bộ Chính trị trước khi ghi phiếu giới thiệu.
Thực hiện chương trình toàn khóa, tại hội nghị lần này, Bộ Chính trị tổ chức việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Bộ Chính trị tổ chức việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Là nhằm thăm dò tín nhiệm, qua đó giúp các đồng chí được lấy phiếu tự nhìn nhận lại mình.
Để điều chỉnh, tiếp tục phấn đấu rèn luyện, không ngừng nâng cao trình độ bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Đồng thời là một kênh thông tin để giúp Bộ Chính trị có thêm những thông tin đánh giá, bố trí sử dụng cán bộ.
Góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ cấp cao của Đảng và của nhà nước ngày càng vững mạnh, đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí.

Lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, cho nên rất hệ trọng và nhạy cảm.
Liên quan đến uy tín và sự lãnh đạo chung của Đảng.
Bộ Chính trị đề nghị các đồng chí Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm và xây dựng nghiên cứu thật kỹ quy định và tờ trình của Bộ Chính trị.
Các báo cáo công tác của từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư để thể hiện chính xác chính kiến của mình qua mỗi lá phiếu.
Góp phần làm cho việc lấy phiếu lần này.
Thật sự dân chủ, khách quan, công tâm, tăng cường sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Không để các thế lực xấu thù địch lợi dụng, xuyên tạc, chống phá.
Cũng tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Và xem xét thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng.
Theo chương trình, hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 làm việc trong 2 ngày 25 và 26 tháng 12.
Chiều nay, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo công bố bộ quy tắc sử dụng mạng xã hội của người làm báo Việt Nam gồm 3 chương và 7 điều.
Quy tắc sử dụng mạng xã hội của người làm báo Việt Nam quy định cụ thể 4 việc người làm báo Việt Nam cần làm.
Và 8 việc người làm báo Việt Nam không được làm khi tham gia mạng xã hội.
Quy tắc định rõ, người làm báo không được đăng các tin bài, hình ảnh, âm thanh có nội dung trái với đường lối, chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Quy tắc còn quy định cụ thể trách nhiệm của các tổ.
Chức cá nhân khi triển khai thực hiện, đồng thời quy định trách nhiệm của Hội đồng xử lý vi phạm đạo đức nghề nghiệp các cấp trong việc xem xét khen thưởng đối với những trường hợp thực hiện nghiêm các nội dung của quy tắc, kỷ luật đối với người làm báo vi phạm các quy định của quy tắc này.